Chỗ đổ hồi sáng là nó đổ xuống. Tiếp tục đợt sau nó đổ thêm 25 chiếc. Là quân nó tấp nập nó đổ xuống. Chiến thắng 75 lượt tiểu đoàn địch tại Chương Thiện năm 1973 đã chứng minh hùng hồn một chủ trương đúng đắn, táo bạo, kịp thời của khu ủy Bộ Tư lệnh Quân khu, tỉnh ủy Cần Thơ và các tỉnh khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Đặc biệt là sự chịu đựng gian khổ, hy sinh, tinh thần chiến đấu kiên cường dũng cảm của quân dân đồng bằng sông Cửu Long.
Chiến thắng này đánh dấu bước ngoặt lịch sử trong những năm cuối của cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước trên chiến trường miền Tây.
Vĩnh Viễn là xã vùng sâu còn nhiều khó khăn của huyện Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang.
Nhưng với niềm tự hào về truyền thống cách mạng, sự cần cù chịu khó, đảng bộ và nhân dân nơi đây không ngừng phấn đấu vươn lên.
Đặc biệt là năm 2006, xã được tỉnh chọn thí điểm xây dựng mô hình nông thôn mới.
Đến nay, xã đã đạt được những thành quả đáng trân trọng trong công cuộc xây dựng phát triển kinh tế xã hội ở địa phương.
Và trở thành một trong ba xã đầu tiên của Hậu Giang được công nhận là xã nông thôn mới.
Có được thành quả như ngày hôm nay, qua 3 năm triển khai xây dựng nông thôn mới, xã Vĩnh Diễn đã được quan tâm đầu tư hoàn thành 19 trong tổng số 19 tiêu chí.
Với tổng nguồn vốn là 352 tỷ 164 triệu đồng, trong đó vốn ngân sách trung ương 75 tỷ 675 triệu đồng, vốn ngân sách địa phương 104 tỷ 366 triệu đồng.
Giống nhân dân đóng góp 92 tỷ 700 triệu đồng, còn lại là giống tính dụng và doanh nghiệp.
Nếu mức thu nhập bình quân đầu người của người dân vĩnh viễn từ 12 triệu 800 ngàn đồng một người một năm vào năm 2011, tăng lên 41 triệu đồng một người một năm vào năm 2017, giảm tỷ lệ hộ nghèo xuống còn 3,0.
Tỷ lệ lao động có việc làm trên địa bàn xã có 6.558 người, đạt 92.
Có được kết quả này.
Là nhờ địa phương biết dẫn dụng và phát huy tiềm năng thế mạnh nền tảng kinh tế nông nghiệp.
Từ một xã nông thôn nghèo, lạc hậu, nước mặn phèn chua, vùng căn cứ kháng chiến, nay trở thành một cái đơn vị trung tâm của huyện Long Mỹ.
Đối với đơn vị xã Vĩnh Viễn thì toàn Đảng bộ nhân dân xã Vĩnh Viễn thì hết sức vui mừng và phấn đấu để đạt được những kết quả hết sức tốt đẹp.
Cụ thể như hiện nay thì.
Điều kiện của đơn vị xã Vĩnh Viễn thì về cơ sở hạ tầng thì được phát triển nhanh, đồng bộ, giao thông đô thị nông thôn thì được quan tâm để đầu tư.
Đời sống nhân dân thì được nâng lên về mọi mặt.
Kinh tế thì tiếp tục phát triển.
Cũng như kinh tế nông nghiệp thì được chuyển đổi cơ cấu cây trồng vật nuôi.
Đảm bảo thực hiện dùng chuyên canh của bưởi, bưởi da xanh.
Không thể phủ nhận rằng sự quan tâm hỗ trợ tích cực về khoa học kỹ thuật của ngành chuyên môn tỉnh, quyện.
Trong đó có công tác cải tạo, gia cố, nâng cấp hệ thống đê bao khép kính, các tuyến kênh thủy lợi nội đồng, các tuyến kênh chính để dẫn ngọt, rửa phèn, phục vụ tưới tiêu, bảo vệ ruộng đồng.
Đã tạo điều kiện thuận lợi trong canh tác.
Từ đó năng suất lúa tăng lên đáng kể.
Từ dùng đất sản xuất một vụ lúa một năm, năng suất trung bình khoảng 3 bốn tấn một hectare.
Nhưng đến nay, phần lớn diện tích đất trồng lúa trong xã có thể canh tác được cả ba vụ lúa, năng suất bình quân khoảng 6 tấn một hectare.
Để phá thế độc canh cây lúa, từ năm 2011 đến nay, người dân Vĩnh Viễn đã áp dụng nhiều mô hình trồng màu, làm giường, nuôi thủy sản.
Ngoài ra, nhiều người dân vĩnh viễn còn dựa vào điều kiện tự nhiên, cơ sở hạ tầng nông nghiệp, chuyển sang làm ăn hợp tác.
Mạnh dạng chọn lựa và nhân rộng mô hình canh tác cây trồng, vật nuôi phù hợp, có lợi nhuận kinh tế cao thay vì độc canh cây lúa.
Buổi đầu thì trồng cũng đủ thứ, vì đất này nó cũng phèn mặn quá, trồng khóm, trồng mía, rồi trồng dừa thấy nó cũng năng suất nó cũng không cao.
Rồi sau thấy bưởi da xanh này nó cũng thích hợp. So với đó mà thấy trồng bưởi á, nếu 5 năm á là trung bình mỗi gốc nếu cái tàn nó lớn 5 năm nó đều thì cây có thể thu hoạch từ triệu.
Chợ nông thôn hình thành từ năm 1985, chủ yếu buôn bán hàng tự tiêu tự sản.
Nhưng sau nhiều năm quy hoạch xây dựng, chợ xã Vĩnh Diễn đang trở thành khu chợ khá sầm uất, là nơi trưng bày và buôn bán tập trung nhiều sản phẩm hàng hóa tiêu dùng thiết yếu, may mặc, điện gia dụng của hàng trăm tiểu thương, người dân trong và ngoài xã.
Ngoài ra, khu dân cư thương mại Vĩnh Diễn với diện tích 0,4 hectare với khoảng 50 căn hộ khang trang, góp phần làm thay đổi diện mạo cho trung tâm xã.
Thông qua các phong trào như toàn dân đoàn kết xây dựng đời sống văn hóa ở khu dân cư, phong trào xây dựng con đường đẹp, hầu hết người dân rất đồng tình hưởng ứng tích cực vì họ nhận thức được ý nghĩa thiết thực của các phong trào mang lại đối với quê hương, xóm ấp, mà trước hết là bản thân mình.
đời sống dựt chất và tinh thần của người dân được nâng lên nên ai nấy đều rất đồng tình và quyết tâm cùng xây dựng nông thôn mới